Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ.
Mở đầu là thông tin bắt giữ tội phạm ma túy.
Hai đối tượng Đinh Thanh Trực và Thiều Văn Lai vừa bị công an huyện An Phú, tỉnh An Giang tạm giữ để điều tra xác minh làm rõ.
Hành vi vận chuyển trái phép khoảng 18,6 kg ma túy từ Campuchia về Việt Nam.
Trước đó, khi bị phát hiện và truy đuổi, các đối tượng đã ném bỏ hai túi bên trong có 17 gói màu vàng và màu xanh rồi tiếp tục bỏ chạy.
Số hàng hóa trên đã bị thu giữ.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, hai đối tượng Trực và Lai bị phát hiện và được mời về trụ sở để làm việc.
Bước đầu Trực khai nhận hai túi sách ném xuống đường có chứa ma túy.
Do nhóm của Trực vận chuyển từ Campuchia về Việt Nam.
Qua giám định sơ bộ, lực lượng công an xác định 17 gói màu vàng và màu xanh trong hai túi xách nói trên là ma túy có tổng trọng lượng khoảng 18,6 kg.
Liên quan đến vụ việc bé trai 17.
Tháng tuổi tử vong được xác định là do bị cô trông trẻ hành hung dẫn đến chấn thương sọ não.
Công an huyện Thường Tín, Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng bạo hành trẻ em.
Cùng với đó đang tiến hành các thủ tục cần thiết để truy tố các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Nơi xảy ra vụ việc là căn nhà một tầng ẩm mốc, đồ chơi chăn màn vứt bừa bộn trên nền nhà, khu bếp chật chội mất vệ sinh.
Đại diện Ủy ban nhân dân xã Vạn Điểm thừa nhận thiếu sót trong công tác quản lý địa bàn.
Đồng thời cho biết đây là cơ sở trông giữ trẻ tự phát.
Hồi tháng 11 năm 2022, xã đã lập biên bản đề nghị cơ sở dừng hoạt động.
Tại cơ quan công an, sau nhiều giờ thu thập tài liệu chứng cứ và đấu tranh.
Hai đối tượng Nguyễn Thị An và Nguyễn Thị Lành đã khai nhận nhiều lần đánh đập, bạo hành, làm cháu bé bị thương tích nặng dẫn tới tử vong.
Lý do được các đối tượng đưa ra là để rèn cháu vào quy củ của lớp vì cháu là học sinh mới.
Khi được yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn tại đường Trần Nhật Duật, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Một đối tượng đã ngoan cố né tránh bằng cách là cố tình điều khiển xe ô tô hất văng một chiến sĩ lên nóc capo.
Đó là Nguyễn Đức Trung sinh năm 1991, trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đối tượng ngay lập tức đã bị công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội tạm giữ hình sự.
Cụ thể, quá trình kiểm tra nồng độ cồn tại số 3 Trần Nhật Duật, phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm.
Tổ công tác đã yêu cầu Nguyễn Đức Trung dừng xe để thực hiện đo nồng độ cồn theo quy định.
Lúc này tài xế Trung bất ngờ nhấn chân ga tăng tốc bỏ chạy nên đã hất đại úy Nguyễn Anh Tú, cán bộ đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 lên nóc capo.
Sau đó đối tượng điều khiển xe bỏ chạy đến cửa chợ Long Biên thì bị tổ công tác chặn lại.
Qua kiểm tra, lái xe cho kết quả nồng độ cồn là 0,126 mg trên một lít khí thở.
Do làm ăn thua lỗ và để có tiền trả nợ.
Vương Trung Tá đã thuê nhiều xe ô tô có giá trị hàng tỷ đồng rồi đem đi cầm cố thế chấp.
Và hiện nay đối tượng Tá đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tiến hành bắt giữ cùng với 9 xe ô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Theo đó, đối tượng Vương Trung Tá, 35 tuổi, là người kinh doanh chạy xe dịch vụ và cho thuê xe ô tô tự lái.
Nhưng không có xe nên Tá đã ký hợp đồng thuê 5 chiếc xe của ba người khác.
Tuy nhiên, quá trình kinh doanh thua lỗ, nợ tiền và không có tiền.
Để trả nợ cho nên Tá đã mang các xe ô tô đã thuê đi cầm cố và thế chấp vay tiền được 675 triệu đồng trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn trên, Tá tiếp tục thuê 5 chiếc xe khác mang đi cầm cố và thế chấp được 585 triệu đồng.
Vào cuối tháng 2 năm 2023, các nạn nhân đã làm đơn tố cáo Tá đến cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum cho biết đang tiếp tục điều tra điểm chứa gỗ lậu vừa.
Được phát hiện tại mỏ khai thác cát sỏi trên sông Đắc Pơ Si ở xã Đắc Pơ Si, huyện Đắc Hà.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum phát hiện trong bãi chứa cát của điểm mỏ khai thác cát sỏi trên sông Đắc Pơ Si.
Đoạn qua thôn 7 xã Đắc Pơ Di có gỗ lậu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện hàng chục lóng gỗ được giấu dưới lớp cát.
Gỗ lậu được lâm tặc cất giấu ở nhiều điểm khác nhau.
Với 4 hộp gỗ đường kính khoảng 80 cm được xẻ thành hộp, lâm tặc cất giấu sát chân tường.
Có 6 cây gỗ tròn dài được nhận định là trục vớt ở dưới sông, cây dài nhất gần 30 mét.
Ngoài ra còn có 11 lóng gỗ tròn được cất giấu ở những điểm khác.
Trong số gỗ bị phát hiện, một số đã ngâm lâu ngày dưới nước, một số khác thì có dấu hiệu mới khai thác từ rừng.
Riêng 11 lóng gỗ vừa khai thác, lâm tặc để lộ thiên nhưng ở dưới khe trong bãi tập kết.
Nên từ ngoài nhìn vào rất khó có thể phát hiện.
Vào tối ngày 4 tháng 3 tại xã Đại Đồng, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An đã xảy ra một đám cháy lớn.
Khiến ngôi nhà và nhiều tài sản của ông Nguyễn Doãn Sơn gần như bị thiêu rụi và thiệt hại lên đến gần 1 tỷ đồng.
Thời điểm xảy ra vụ cháy không có người ở nhà.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nghệ An đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường. Mình ăn chạy nhà tao gì?
Cùng các phương tiện chữa cháy.
Gia đình ông Sơn chuyên cho thuê rạp đám cưới cho nên phần lớn các vật liệu của cơ sở như vải, phông màn là vật liệu dễ cháy.
Cho nên lửa bốc rất nhanh, cả căn nhà gần như bị thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Với đặc thù là huyện miền núi, đa phần là đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh từng là địa bàn nóng về tình trạng người dân thường xuyên xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động làm thuê.
Tuy nhiên, với sự chủ động triển khai đồng bộ nhiều biện pháp của cơ.
Công an huyện Tiên Yên, cho đến nay thì tình trạng này đã được xử lý ngăn chặn.
Đây là trường hợp công dân Dương Cắm Phùng, chú thôn Khay Ve, xã Phong Dụ, huyện Tiên Yên.
Vừa bị công an huyện Tiên Yên xử lý về hành vi xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc trước đó.
Qua khai thác được biết, năm 2018, Phùng và bốn người khác xuất cảnh trái phép từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Theo đường mòn lối mở khu vực cửa khẩu Chi Ma, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn để lao động làm thuê.
Nhẹ dạ cả tin vào những lời rụ rỗ.
Việc nhẹ lương cao, Phùng trở thành nạn nhân bị bóc lột sức lao động nơi xứ người.
Phùng được giải thoát khi phía lực lượng chức năng Trung Quốc phát hiện, bắt giữ và trao trả về Việt Nam.

giới thiệu việc đi qua đây là bắt nạn đánh đập bị lạc bị lừa
hơn năm dòng rủi làm thuê nhưng khi trở về vẫn tay trắng
cùng với nỗi sợ hãi trong từ từ
Dấu hiệu xuất cảnh trái phép đã giảm hẳn, đặc biệt là năm 2022 và 2023 đến nay không còn diễn ra cái tình trạng xuất nhập cảnh trái phép. Lực lượng an ninh công an huyện Tiên Yên tăng cường gọi hỏi các đối tượng liên quan.
Có quá trình xuất cảnh trái phép để nhắc nhở, tuyên truyền.
Đồng thời tranh thủ vận động có hiệu quả đối với số người có uy tín trên địa bàn.
Nhằm tuyên truyền vận động giáo dục con cháu trong gia đình, dòng họ.
Bám bản, bám làng, đặc biệt với phương châm mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Là một tuyên truyền viên, thực hiện tốt công tác dân vận khéo.
Góp phần phòng chống các hoạt động liên quan đến xuất nhập cảnh trái phép.
Công an cùng với cán bộ đảng viên, đặc biệt là người uy tín ở thôn.
Tuyên truyền giải thích cho những người dân.
Nắm hiểu về pháp luật, về cái tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Và các thủ tục quy định theo quy định của nhà nước.
Từ đó thì các ngành đoàn thể tuyên truyền vận động đối với đoàn viên, hội viên.
Phối hợp với ngành công an.
Trong những năm qua, đặc biệt những năm gần đây.
Trên địa bàn xã Phong Dụ thì cũng không có trường hợp công dân.
Mà tự ý sang Trung Quốc mà xuất nhập cảnh trái phép sang lao động Trung Quốc.
Và tình hình an ninh trên địa bàn 6 vụ là rất ổn định.
Bên cạnh triển khai có hiệu quả các mặt công tác công an.
Trong phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn các hành vi xuất nhập cảnh trái phép.
Công an huyện Tiên Yên còn chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan đoàn thể doanh nghiệp.
Tổ chức nhiều chương trình hướng nghiệp.
Tạo công ăn việc làm cho người dân, nhất là vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Để người dân yên tâm lao động sản xuất, làm giàu trên chính quê hương của mình.
Từ đó mà tình trạng xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Cũng được xử lý rứt điểm ngay từ gốc rễ.
Còn tại Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa ra lệnh bắt giữ khẩn cấp đối với Phan Văn Trung.
Để làm rõ vụ án sát hại người phụ nữ bán nước mía tại phường An Hòa rồi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Trung được Nguyễn Văn Nghĩa rủ đi cướp tài sản.
Của nạn nhân tại phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Vào trưa ngày 1 tháng 3, Nghĩa đi xe máy chở Trung đến gần nhà nạn nhân.
Rồi dừng xe cho Trung xuống ngồi tại quán uống cà phê.
Còn Nghĩa điều khiển xe mô tô vào nhà sát hại nạn nhân, cướp đôi bông tai và hai điện thoại di động.
Sau khi gây án, Nghĩa chở Trung về chợ Thủ Đức mua đồ nhậu và chở nhau đi bán tài sản cướp được.
Trung còn được Nghĩa tường thuật lại quá trình gây án.
Cũng như biết việc Nghĩa chuẩn bị hung khí trước khi đi gây án.
Nên có đủ căn cứ để bắt giữ Trung để điều tra làm rõ về hành vi đồng phạm giúp.
Cho Nghĩa trong việc cướp tài sản. Cả Nghĩa và Trung đều đã bỏ nhà đi, sống lang thang.
Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đang tiến hành điều tra đối tượng Đỗ Trung Hiếu.
Trú tại thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Về hành vi dùng hung khí nguy hiểm gây thương tích cho người khác.
Khoảng 7 giờ sáng ngày 4 tháng 3, ông Trần Ngọc Tươi và một người bạn đến quán của ông Đỗ Cỏn để uống cà phê.
Trong lúc ông Tươi trò chuyện với bạn trong quán.
Thì bất ngờ đối tượng Đỗ Trung Hiếu là con của ông Còn.
Cầm một dao tự chế chém một nhát vào cổ ông Tươi.
Ông Tươi và người bạn đi cùng bỏ chạy.
Sau đó ông Tươi được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Lực lượng công an đã nhanh chóng xuống hiện trường xác minh vụ việc.
Và đưa đối tượng Đỗ Trung Hiếu cùng tăng vật có liên quan về cơ quan công an để làm việc.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa kết thúc điều tra chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố một đối tượng lừa cô gái vào nhà nghỉ.
Rồi tự xưng là công an, dùng dao đe dọa cướp tài sản.
Đối tượng là Y Thương Nie, 26 tuổi, trú tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra vào sáng ngày 9 tháng 3 năm 2022.
Thương làm quen và rủ một cô gái đến nhà nghỉ tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột để tâm sự.
Tuy nhiên sau khi cả hai vào phòng, đối tượng khóa cửa, tự xưng là cảnh sát hình sự.
Chụp ảnh cô gái cùng với giấy tờ tùy thân và dùng dao đe dọa.
Ép cô gái phải chuyển số tiền 20 triệu đồng.
Nếu không sẽ gửi các hình ảnh vừa chụp cho người thân của nạn nhân.
Sợ hãi, cô gái đã chuyển cho Thương 13 triệu 200 nghìn đồng.
Sau khi được đối tượng thả cho về, cô gái đã đến công an thành phố Buôn Ma Thuột để trình báo.
Đem vàng giả đi cầm cố thế nhưng bị chủ cửa hàng phát hiện.
Đối tượng Lê Thị Ngọc Huyền, trú tại huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang tống đạt các.
Vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào khoảng 9 h 30 phút ngày 18 tháng 2.
Lê Thị Ngọc Huyền điều khiển xe máy vào cửa hàng vàng Ngọc Dũng.
Để cầm cố hai sợi dây kim loại màu vàng với giá là 48 triệu đồng.
Trong lúc đếm tiền để giao cho Huyền thì bà Đoàn Thị Hiền là chủ cửa hàng vàng.
Thấy nghi vấn cho nên đem hai sợi dây trên đưa cho chồng kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện hai sợi dây trên là vàng giả.
Tại cơ quan công an, Huyền khai nhận hai sợi dây được một người đàn ông mới quen đưa đi cầm cố giúp.
Nếu thành công thì sẽ được trả công là 5 triệu đồng.
Sau Tết Nguyên đán, trên địa bàn thành phố Kon Tum liên tiếp xảy ra nhiều vụ nhà dân mất trộm tài sản.
Gây nhiều bức xúc hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Và mới đây nhất, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Con Tum đã bắt giữ Nguyễn Trường Quang.
Là đối tượng đã thực hiện hàng chục vụ đột nhập nhà dân.
Để trộm cắp tài sản.
Hai giờ sáng ngày hai tháng 3, đối tượng Nguyễn Trường Quang đã bị bắt giữ.
Khi đang đột nhập vào nhà dân trên đường Đống Đa, phường Thắng Lợi để trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận lợi dụng sơ hở của các hộ dân.
Khi đi ngủ không đóng cửa, đối tượng đã đột nhập vào nhà để trộm cắp tài sản.
Quang đã đột nhập và trộm cắp thành công 10 nhà dân.
Tài sản mà đối tượng trộm cắp gồm laptop, điện thoại và các tài sản khác có giá trị.
Còn liên quan đến tội phạm ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tạm giữ hình sự các đối tượng là Lê Công Thành, Nguyễn Thanh Tâm và Hồ Khang Văn.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào lúc 15 h 5 phút ngày 1 tháng 3, lực lượng công an bắt quả tang.
Hồ Khang Văn đang bán ma túy cho con nghiện.
Tại hiện trường thu giữ 7 gói ni lông chứa chất kết tinh không màu trong suốt.
Đối tượng Văn khai nhận đây là ma túy đá mua từ Nguyễn Thanh Tâm.
Mở rộng điều tra, bắt giữ khẩn cấp đối với hai đối tượng là Nguyễn Thanh Tâm và Lê Công Thành.
Tại nơi ở của Thành, cơ quan công an thu giữ 36 viên thuốc lắc, 6 gói ma túy đá, 6 gói ma túy khay.
Được biết, Lê Công Thành từng có tiền án 7 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nguyễn Thanh Tâm cũng đã có hai tiền án về các tội liên quan đến ma túy.
Bên cạnh các chất ma túy thì hiện nay shisha và bóng cười cũng đang được giới trẻ sử dụng một cách tràn lan.
Mà không lường trước được những hệ lụy của nó. Thực chất đây là các chất kích thích gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe tinh thần của người sử dụng. Tại thành phố Đà Nẵng, sau lễ ra quân.
Các tổ liên ngành công an thành phố Đà Nẵng đã tổng rà soát các cơ sở kinh doanh dịch vụ, tụ điểm vui chơi giải trí, kiểm tra đến từng kho chứa hàng và phát hiện thu giữ hàng loạt các bình khí cười.
Bên trong của cơ sở Khói Garden nằm trên đường Trần Văn Trứ của quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Thì lực lượng chức năng đã phát hiện rất nhiều bình khí cười và các dụng cụ sử dụng shisha.
Tiến hành kiểm đếm, tổ liên ngành công an quận Hải Châu phát hiện 23 bình dụng cụ, hai kiện hương liệu.
Một kiện chứa than dùng để hút xì xa, 8 bình khí cười, hai bao tải chứa bóng cười.
Qua kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng nói trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ toàn bộ lô hàng.
Điều đáng nói là chủ cơ sở này đã cố tình trốn tránh, không hợp tác mở khóa kho hàng.
Đến khi tổ liên ngành phát hiện và phá khóa để vào bên trong.
Ngoài ra, đoàn kiểm tra còn phát hiện trong menu của quán còn công khai giá cả của từng loại shisha, bóng cười.
Tức là hoạt động mua bán ở đây diễn ra thường xuyên.
Có một số cơ sở vẫn tìm cách để mà tẩu.
Tán những cái bóng cười shisha.
Tuy nhiên thì chúng tôi vẫn kiểm tra và phát hiện được.
Vài cơ sở vẫn còn đang cất giữ những cái bình để cung cấp bóng cười.
Cũng như là shisha để cung cấp dịch vụ cho khách vui chơi giải trí.
Đối với những trường hợp vi phạm thì căn cứ theo quy định của pháp luật.
Chúng tôi sẽ tịch thu, xác minh nguồn gốc cũng như là xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Tại quận Sơn Trà, kiểm tra bên trong cơ sở K2.
Tổ liên ngành công an quận Sơn Trà cũng phát hiện.
Ba bình chứa khí cười tại khu vực kho chứa của cơ sở này.
Đối với các cơ sở vi phạm, Công an thành phố Đà Nẵng kiên quyết thu hồi giấy phép.
Về hoạt động kinh doanh theo quy định của pháp luật.
Trong đêm qua, tổ liên ngành của 7 quận huyện tại thành phố Đà Nẵng.
Đều ra quân và xử lý hàng loạt các vi phạm liên quan đến xì xa bóng cười.
Lực lượng của công an phố tại các phường, công an xã, các đội nghiệp vụ, các phòng.
Nghiệp vụ của công an thành phố sẽ triển khai đồng loạt ra quân.
Và xử lý triệt để những cái tụ điểm, những cái điểm, những cái vị trí.
Những quán, nhà hàng, karaoke, vũ trường, quán bar tổ chức sử dụng.
Và chúng tôi tập trung đấu tranh triệt phá tại những cái kho, những cái tụ điểm.
Chứa chấp có cái tàng trữ cái bóng cười, cái bình khí shisha.
Trong đợt này, Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã triển khai ký cam kết không mua bán.
Tàng trữ trái phép xì xa, bóng cười đến từng chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Trường và các quán nhậu. Cao điểm ra quân trong vòng một tháng.
Công an thành phố phấn đấu xử lý dứt điểm, không để xảy ra tình trạng vi phạm pháp luật.
Liên quan đến shisha, bóng cười diễn biến phức tạp.
Vào ngày 4 tháng 3, ông Đặng Đình Vinh, Chủ tịch UBND xã Quang Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Cho biết trên địa bàn xã vừa xảy ra vụ đuối nước khiến ba người tử vong thương tâm.
Trong lúc đi câu cá ở giếng trong làng.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ sáng ngày 4 tháng 3, anh Trần Quốc Toản sinh năm 1999.
Chị Trần Thị Ngọc Bích sinh năm 2003 và cháu Nguyễn Quang Huy sinh năm 2000.
Ra giếng làng tại thôn Ban Long, xã Xuân Lộc để câu cá.
Thì không may bị sẩy chân rơi xuống giếng khiến cả ba bị đuối nước.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi, động viên, chia buồn cùng với gia đình.
Và bàn giao thi thể của nạn nhân để an táng theo tập tục của địa phương.